Tổng cục Hải quan vừa ban hành các quyết định chấm dứt hoạt động một số đại lý hải quan.
Và thu hồi mã số nhân viên đại lý làm thủ tục hải quan tại Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu và Hải Phòng.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan ra quyết định chấm dứt hoạt động đại lý làm thủ tục hải quan.
Đối với công ty cổ phần Sài Gòn Ship Đà Nẵng tại thành phố Đà Nẵng và công ty trách nhiệm hữu hạn Melody Logistics.
Tại thành phố Hồ Chí Minh do không thực hiện nghiêm túc và đầy đủ chế độ báo cáo với cơ quan hải quan.
Trong 3 lần liên tiếp, theo quy định tại Điều 13 Thông tư số 12 của Bộ Tài chính.
Đồng thời với hai quyết định nêu trên, Tổng cục Hải quan đã ban hành hàng loạt quyết định thu hồi mã số nhân viên đại lý làm thủ tục hải quan.
Do chấm dứt hợp đồng lao động với công ty chủ quản.